Tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị, sáng nay ngày 17 tháng 9 tại Hà Nội, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ đã có buổi gặp mặt các văn nghệ sĩ tham gia cuộc thi sáng tác văn học nghệ thuật.
Hình tượng người chiến sĩ cảnh vệ công an nhân dân nhân kỷ niệm 70 năm ngày thành lập lực lượng cảnh vệ, ngày 16 tháng 2 năm 1953, ngày 16 tháng 2 năm 2023.
Trong không khí thân tình của buổi gặp mặt, các văn nghệ sĩ trong và ngoài lực lượng công an nhân dân đã có điều kiện được tiếp cận thực tiễn công tác huấn luyện chiến đấu của cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh vệ.
Giúp các văn nghệ sĩ hiểu sâu sắc hơn những chiến công, thành tích và những hy sinh thầm lặng của người chiến sĩ cảnh vệ công an nhân dân trong sự nghiệp bảo vệ Đảng, bảo vệ lãnh tụ.
Từ đó có thêm chất liệu đưa vào các tác phẩm văn học nghệ thuật.
Đây chính là nguồn động viên tinh thần to lớn giúp lực lượng cảnh vệ Công an Nhân dân không ngừng nỗ lực phấn đấu.
Cố gắng khắc phục mọi khó khăn gian khổ để ngày càng phát triển trưởng thành, góp phần hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị được giao.
Tại buổi gặp mặt, lãnh đạo Bộ Tư lệnh Cảnh vệ trân trọng cảm ơn và ghi nhận những cống hiến đóng góp to lớn của đội ngũ văn nghệ sĩ.
Các nhà báo đối với lực lượng Công an Nhân dân nói chung và lực lượng cảnh vệ nói riêng trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đặc biệt đã luôn dành tình cảm cho lực lượng công an nhân dân qua nhiều tác phẩm hay và ý nghĩa, góp phần xây dựng hình ảnh đẹp của lực lượng công an nhân dân trong lòng nhân dân.
Thường trực Đảng ủy Công an tỉnh Quảng Ninh vừa tổ chức đối thoại với cán bộ được điều động về công an 9 xã biên giới trọng điểm về an ninh trật tự tại địa bàn tỉnh Quảng Ninh. Theo đó.
Trong 2 năm công tác tại công an xã, các cán bộ từ các đơn vị trực thuộc Bộ Công an được điều động về 9 xã biên giới đều được cấp ủy, chính quyền và lãnh đạo công an địa phương đánh giá cao.
Đã và đang phát huy tốt năng lực, trình độ, có tinh thần đoàn kết trong nội bộ đơn vị, thực hiện nghiêm túc nội quy, quy định, quy trình công tác.
Tại buổi đối thoại, các cán bộ được điều động về các xã biên giới cũng đã đưa ra những khó khăn, vướng mắc cũng như kiến nghị đề xuất với Đảng ủy, lãnh đạo công an tỉnh trong quá trình thực hiện nhiệm vụ tại địa bàn để hoàn thành tốt hơn nữa nhiệm vụ được giao, góp phần bảo vệ vững chắc tình hình an ninh trật tự tại vùng biên.
Thưa quý vị, với tinh thần nghiêm túc khẩn trương, thời gian qua, Công an huyện Sông Lô, tỉnh Vĩnh Phúc đã và đang nỗ lực tập trung thực hiện nhiều giải pháp đẩy nhanh tiến độ cấp thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử đúng với kế hoạch cao điểm tăng tốc về đích đã được đề ra.
Ghi nhận ngay sau đây của phóng viên thời sự.
Đây là giai đoạn gặp rất nhiều khó khăn trong việc cấp căn cước công dân gắn chip cho người dân như công dân có thẻ chứng minh nhân dân, căn cước công dân cũ.
Còn hạn sử dụng nên chưa thực hiện việc làm căn cước công dân gắn chip. Nhiều trường hợp vắng mặt ở địa phương.
Trước những khó khăn trên, lãnh đạo Công an huyện Sông Lô, tỉnh Vĩnh Phúc đã chỉ đạo lực lượng công an xã, thị trấn tiến hành rà soát phân loại số người chưa làm căn cước công dân gắn chip để thông báo trên hệ thống loa truyền thanh của thôn xóm, khu dân cư và cử cán bộ đến tận nhà tuyên truyền để người dân biết, bố trí sắp xếp thời gian đi làm căn cước công dân gắn chip.

Với phương châm 100% công dân trên địa bàn huyện đủ điều kiện cấp thẻ căn cước công dân đều được cấp thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử và định danh điện tử, Công an huyện Sông Lô đã và đang chỉ đạo lực lượng cảnh sát quản lý hành chính và công an các xã thị trấn tập trung lực lượng, phương tiện, ưu tiên tối đa mọi nguồn lực để tổ chức triển khai cao điểm tăng tốc về đích chiến dịch cấp thẻ căn cước công dân gắn chip, phấn đấu hoàn thành chỉ tiêu công an tỉnh giao trước ngày 30 tháng 9 năm 2022. Thì cách thức của chúng

Vận động tuyên truyền và thông báo trực tiếp và viết giấy mời để đi để đến bộ phận một cửa ủy ban huyện để cấp căn cước công dân và các tổ cấp căn cước công dân lưu động mà các tổ mà đến trực tiếp đến công an xã để làm. Thì thời gian thì chúng tôi đã triển khai là từ 7 giờ sáng đến 22 giờ đêm, nhưng mà căn cứ cao điểm nên tôi làm bao giờ hết dân chúng tôi mới nghỉ.
Với quyết tâm chính trị và nỗ lực của cán bộ chiến sĩ, từ ngày 30 tháng 7 năm 2022 cho đến nay, Công an huyện Sông Lô đã thu nhận được gần 5.748 hồ sơ cấp thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử.
Những kết quả bước đầu mà lực lượng công an huyện Sông Lô đạt được trong đợt cao điểm cấp căn cước công dân gắn chip điện tử là kết quả của sự nỗ lực quyết tâm.
Không chỉ của riêng lực lượng công an mà còn là sự chung tay góp sức của các ban ngành, đoàn thể và nhân dân trên địa bàn toàn huyện.
Thưa quý vị, ở xã vùng Công giáo Hòa Hiệp của huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk, sau nhiều năm cả hệ thống chính trị chung sức vào cuộc xây dựng, phát triển phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đặc biệt sau khi lực lượng công an chính quy được điều động và tăng cường thì từ một xã trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Xã Hòa Hiệp đã trở thành một điểm sáng trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Xã Hòa Hiệp, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk có 11.000 nhân khẩu sinh sống, trong đó gần 90% dân số toàn xã sinh hoạt theo đạo Công giáo.
Những năm trước đây, Hòa Hiệp là một địa bàn tiềm ẩn phát sinh nhiều yếu tố phức tạp về an ninh trật tự của huyện Chư Quynh.
Thực hiện chỉ thị số 09 của Ban Bí thư Trung ương Đảng về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trong tình hình mới.
Với sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, từ cấp trên xuống xã.
Nên trong 3 năm gần đây, phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc ở xã Hòa Hiệp đã cho thấy nhiều kết quả rõ nét hơn trước.
Nhất là từ khi có lực lượng công an chính quy được điều động đến đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Trong những năm vừa qua thì chúng tôi đã cử anh em xuống phối hợp với các cái tổ để thông báo các cái phương thức thủ đoạn của tội phạm.
Và từ đó thì các tổ trưởng, tổ phó mà khi phát hiện những cái vấn đề phức tạp tại địa bàn.
Thì kịp thời báo lực lượng công an xã để phối hợp để răn đe giáo dục và xử lý các trường hợp vi phạm.
Và từ đó thì tình hình an ninh chính trị tại địa bàn được kiềm giảm và không có những cái vụ án đặc biệt nghiêm trọng xảy ra trên địa bàn.
Trong những năm qua.
Chúng tôi cũng xác định rằng vai trò của quần chúng nhân dân là cốt lõi và là điểm tựa để nắm bắt thông tin.
Rồi cung cấp thông tin để lực lượng công an xã.
Coi như là từ đó chúng tôi có được những cái phương án, kế hoạch để xây dựng để đảm bảo an ninh trật tự.
Và mang lại sự bình yên cuộc sống cho bà con.
Những năm qua, việc xây dựng và nhân rộng các mô hình quần chúng tự quản về an ninh trật tự.
Luôn được cấp ủy, chính quyền và công an xã Hòa Hiệp đặc biệt quan tâm.
Đến nay, có một số mô hình hoạt động thiết thực hiệu quả.
An toàn về an ninh trật tự tại giáo xứ Kim Vát với hàng trăm thành viên tham gia.
Mô hình khu dân cư an toàn phòng cháy chữa cháy và an ninh trật tự tại chợ Hòa Hiệp.
Qua các mô hình, sức dân được khơi dậy mạnh mẽ.
Các tổ dân phòng tự quản ở các thôn, buôn, giáo xứ đã tích cực cùng lực lượng công an xã.
Tổ chức hơn 200 đợt tuần tra, kiểm soát.
Các tổ hòa giải ở thôn, buôn, giáo xứ đã hòa giải thành công 15 vụ việc mâu thuẫn nội bộ trong nhân dân.
Qua hoạt động của các mô hình quần chúng tự quản.
Lực lượng công an đã được nhân dân cung cấp nhiều nguồn thông tin có giá trị.
Để điều tra làm rõ, xử lý hàng chục vụ việc vi phạm về an ninh trật tự. Về vai trò của linh mục.